Trong khi đó vào chiều tối nay, một vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Xe tải lật đè thẳng lên xe máy sau khi phanh gấp, rất may tài xế xe máy đã thoát chết trong gang tấc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 45 phút, chiếc xe tải biển số 29H 85458 lưu thông trên quốc lộ 14.
Tới ngã tư giao nhau thuộc thôn 2 xã Đức Liễu thì gặp người đàn ông tên là Thanh điều khiển xe máy, bất ngờ định băng qua ngã tư.
Gặp tình huống đột ngột, tài xế xe tải phanh gấp khiến chiếc xe bị lật ngang xuống bên phải đường, đè thẳng xuống vị trí xe máy.
Rất may ông Thành đã nhanh chóng quăng xe máy bỏ chạy ra ngoài nên thoát chết trong gang tấc.
Chiếc xe máy bị đè bẹp, xe tải cũng bị hư hỏng nặng. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được làm rõ.